Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết ngày 25 tháng 12 tới đây sẽ tiếp tục tiến hành xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Nguyên Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong phiên xét xử này, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn được yêu cầu triệu tập với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Hiện tại, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã gửi giấy triệu tập ông Trương Minh Tuấn.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào ngày 25 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng internet.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa vì lý do vắng mặt của ông Trương Minh Tuấn.